Thưa quý vị, chiều nay ngày 13 tháng 8, lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Ninh Thuận cho biết đã cơ bản khống chế được đám cháy.
Tại nhà ông Đặng Đình Hùng, 38 tuổi, ở phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Hiện cơ quan chức năng đang điều xe múc đến tìm kiếm ba nạn nhân nghi mắc kẹt trong đám cháy.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Tuy nhiên bên trong ngôi nhà đã bị cháy đen.
Trần tường nhà có dấu hiệu đổ sụp nên việc tìm kiếm các nạn nhân còn gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cứu hộ đã điều xe múc đến phá rỡ ngôi nhà để tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân nghi mắc kẹt bên trong.
Hiện công tác tìm kiếm đang được tiến hành khẩn trương.
Và theo thông tin ban đầu vào khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Thuận.
Nhận được tin báo vụ cháy tại căn nhà ở đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Ngoài lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp của công an tỉnh Ninh Thuận.
Lực lượng trung đoàn không quân 937 cũng tham gia chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã đưa được ông Đặng Đình Hùng ra khỏi đám cháy.
Tuy nhiên vẫn còn ba nạn nhân đang mắc kẹt trong đám cháy là bà Đặng Thị Hà, 34 tuổi, là vợ ông Hùng.
cùng hai con bốn tuổi và một tuổi